Và các bạn, giữa tháng 7 năm 2019, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội tiếp nhận một bộ hồ sơ xin nhập học cho con của một người dân tại phường Thụy Phương, quận Bắc Từ Liêm. Qua đánh giá sơ bộ, cơ quan công an phát hiện dấu tròn công an quận Bắc Từ Liêm.
Chữ ký của cán bộ đội quản lý hành chính và chữ ký của Phó trưởng Công an quận Bắc Từ Liêm có dấu hiệu bị làm giả. Xác định đây là vụ việc có tính chất nghiêm trọng, các đối tượng làm giả sổ hộ khẩu có con dấu, chữ ký lãnh đạo của cơ quan chức năng, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự, nên Công an quận đã lập chuyên án triệt phá. Vâng, lại có thêm một đường dây làm giả giấy tờ, con dấu của cơ quan tổ chức nhà nước bị Công an quận Bắc Từ Liêm triệt phá.